Liên quan đến vụ hỗn chiến tại một quán karaoke ở thị xã Buôn Hồ.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt đối tượng Lê Thế Việt.
Chú thị xã Buôn Hồ, một trong năm đối tượng gây án để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó, cơ quan công an đã thi hành lệnh bắt bốn đối tượng cùng nhóm với Việt.
Theo kết quả điều tra, tối ngày bảy tháng 10 năm 2020.
Anh Nguyễn Đình Trinh, chú ở huyện Crong Búc cùng một số người bạn đã đến quán hát karaoke Galaxy ở thị xã Buôn Hồ.
Và có gọi một số tiếp viên nữ đến phục vụ.
Trong lúc hát, anh Trinh có sàm sỡ một nữ nhân viên rồi hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Sau đó một cô gái đã nhắn tin báo cho Nguyễn Đình Sang là người quản lý biết sự việc.
Sang cùng với các đối tượng trên đã mang theo hai con dao dựa và một cây gậy sắt đến quán karaoke.
Đánh chém anh Trinh nhiều nhát làm nạn nhân bị thương.